Thưa quý vị, và đêm qua ngày 13 tháng 10, bão số 8 đã đi vào vịnh Bắc Bộ và cường độ suy yếu.
Do ảnh hưởng của bão số 8 nên ở trạm đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 9 giật cấp mười một.
Trạm đảo Cô Tô có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9, tại Cửa Ông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Vào hồi 4 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông.
Cách Thanh Hóa khoảng 300 km, cách Nghệ An khoảng 310 km, cách Hà Tĩnh khoảng 240 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển, nước dâng do bão vùng ven bờ.
Trong ngày hôm nay ngày 14 tháng 10, ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Và vùng biển từ Quảng Trị đến.
Thừa Thiên Huế, bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11, sóng biển cao từ 3 tới 5 mét.
Biển động rất mạnh, ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An.
Cần đề phòng nước dâng do bão cao từ 3 đến 5 mét.
Kết hợp với chiều cường gây ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Cảnh báo mưa lớn trong ngày 14 và ngày 15 tháng 10 ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to đến rất to.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven thông.